xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Suy giảm, mưa lùi dần về chiều tối và đêm. Tuy nhiên, người dân ở các tỉnh vùng ven biển khu vực miền Tây Nam Bộ vẫn cần đề phòng khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn dông. Trên biển trong những ngày tới, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau ra tới khu vực Nam Biển Đông còn có gió.